Ngay từ cuối năm 2015, Thường trực Tỉnh ủy Hòa Bình đã có chủ trương.
Hàng năm bố trí nguồn ngân sách nhà nước cấp tỉnh phục vụ cho công tác thu hút đầu tư.
Giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất sạch, đầu tư hạ tầng cho các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp như là hệ thống giao thông điện, hệ thống thoát nước, các danh mục phục vụ an sinh xã hội.
Trong đó năm 2016, phấn đấu tạo 50 hecta đất sạch tại khu công nghiệp xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn.
Tuy nhiên đến nay đã hơn một năm nhưng mục tiêu vẫn chưa đạt được. Vậy nguyên nhân là do đâu?
Theo quy hoạch, khu công nghiệp Mông Hóa có tổng diện tích khoảng 230 ha.
Xã Mông Hóa có khoảng 1.000 trên 1.233 hộ bị ảnh hưởng đền bù, giải phóng mặt bằng.
Diện tích đất phải thu hồi, đền bù giải phóng mặt bằng dự án thi công đường trục chính vào khu công nghiệp là 13,5 ha.
Chủ yếu là đất nông nghiệp trên địa bàn các xóm Bãi Sấu, Gò Dọi, Suối Ngành, Hang Nước, Đan Phượng.
Dụ 5, dụ 6. Xóm Suối Ngành có tổng diện tích đất nông nghiệp gần 30 hectare, trong đó đất hai vụ lúa là 16,6 hectare.
Xóm có 143 hộ với 625 nhân khẩu. Theo quy hoạch phát triển khu công nghiệp Mông Hóa, hầu hết các hộ dân bị ảnh hưởng.
Hộ nhiều là 4.000 m hai, hộ ít là 1.000 m hai, chủ yếu là đất nông nghiệp.
Cụ thể là cách đây 5 năm, tôi nghĩ là vào tầm 5 năm là giá 260.000 trên 1 mét đất.
Ruộng hai vụ, nhưng mà hiện tại là để giải phóng trục chính của khu công nghiệp ấy thì lại thông báo với dân chỉ có 160.000, cho nên nhân dân chưa nhất trí cái giá như vậy.
Qua tìm hiểu được biết, năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình ban hành quyết định số 16 2016 QD UBND có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Và quy định số 32 QD UBND có hiệu lực từ ngày
9 tháng 7 năm 2017, điều chỉnh giá bồi thường, hỗ trợ tái định cư, hỗ trợ đào tạo, chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm khi thu hồi đất đối với đất nông nghiệp.
Theo đó, giá trị bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp giảm khá mạnh.
Đất trồng lúa hai vụ trước đây, mức bồi thường hỗ trợ là 260.000 đồng một mét vuông, nay giảm xuống còn 165.000 đồng một mét vuông.
Thế nên, tại dự án khu công nghiệp Mông Hóa, khi hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư huyện thực hiện chi trả hai đợt đầu cho các hộ gia đình thì nhân.
Dân không đồng ý nhận tiền.
Mức cũ đối với việc bồi thường hỗ trợ 1 mét vuông đất hai lúa là 260.000 đồng trên mét vuông.
Thế nhưng mà thực hiện theo cái mức điều chỉnh mới thì chúng ta chỉ có bồi thường hỗ trợ là 165.000 đồng.
Đó chính là một cái lý do mà phía bà con nhân dân là so sánh nó bất cập so với cái mức cũ và đề nghị là phải điều chỉnh lại.
Theo được bằng đúng như cái mức cũ thì bà con nhân dân là mới đồng thuận.
Bồi thường và giải phóng mặt bằng.
Thực tế các xóm được đền bù trước đó cùng giải ruộng với ruộng của nhân dân xóm Suối Ngành.
Đền bù trước thì giá cao, đền bù sau thì giá thấp.
Thế nên có chuyện bà con nhân dân hỏi cán bộ huyện xuống tuyên truyền giải phóng mặt bằng là lương của cán bộ, công nhân ngày càng tăng.
Sao chính sách đền bù lại ngày càng giảm?
Vấn đề này cần được Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình sớm giải quyết rứt điểm.
Bởi thực tế các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước có xu hướng khảo sát tìm kiếm quỹ đất sạch để triển khai các dự án đầu tư vì không mất nhiều thời gian giải phóng mặt bằng.